Hôm nay ngày mùng 2 tháng 4, tức mùng 10 tháng 3 âm lịch là ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ hội đền Hùng năm nay diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang có chiều hướng phức tạp.
Vì vậy, công tác bảo đảm an ninh an toàn được đặt lên hàng đầu.
Để bảo đảm an toàn trong phòng dịch, Công an tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo công an các huyện.
Thành phố, thị xã nắm chắc tình hình an ninh chính trị trên địa bàn.
Giả soát người nước ngoài tạm trú, công dân Việt Nam học tập, lao động.
làm việc từ nước ngoài nhập cảnh về Việt Nam.
Theo chỉ đạo của ban tổ chức, các lực lượng chức năng làm việc tại khu di tích.
Chủ động nhắc nhở du khách đeo khẩu trang khi về dân hương tại đền Hùng.
Chuẩn bị đầy đủ khẩu trang, nước sát khuẩn phát miễn phí cho du khách.
Trong dịp giỗ tổ, các đơn vị công an tỉnh ứng trực 100% quân số.
Tại một số địa điểm trong khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Lực lượng an ninh cắm chốt 24 trên 24 vừa hướng dẫn du khách.
Vừa phát hiện để kịp thời xử lý hiện tượng ảnh hưởng đến an ninh trật tự.